Trong phiên họp vào sáng nay, thảo luận tại tổ về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Một trong những vấn đề được các đại biểu quan tâm và cho ý kiến đó là cách tính giá điện.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng đã giải trình, làm rõ thêm về vấn đề này để đại biểu, cử tri, nhân dân trong cả nước được biết.
Theo đại biểu Nguyễn Đức Kiên, vấn đề bức xúc hiện nay là giá điện vì nhu cầu sử dụng điện của người dân rất cao.
Nếu lấy tư duy phát triển của các tỉnh, thành phố lớn mà áp dụng giá điện đối với các địa phương vùng núi, vùng khó khăn.
Thì bà con nông dân và người tiêu dùng sẽ rất khó khăn.
Mà được chính phủ cho thực hiện là 6 bậc ấy, thì chúng ta thấy là 100 số đầu là dưới giá thành, đến từ 101 đến 200 thì nó tương đương giá thành. Thì như vậy nếu dùng 200 số thì là nó vẫn còn là em em giá thành một tí. Còn từ 200 số trở lên thì bắt đầu mới có bù.
Thì bây giờ chúng ta nói là nó bất hợp lý hay không bất hợp lý thì chúng ta phải nói luôn là thế có hỗ trợ cho 9 triệu hộ nông dân, hộ người nghèo không?
Ông Nguyễn Đức Kiên cũng cho biết nếu tính số điện tiêu dùng đối với các hộ dân địa phương, vùng núi, vùng khó khăn.
Thì một tháng dùng cao nhất cũng chỉ khoảng 100 số điện.
Nếu mà tính khấu hao vào cái đường dây.
Là gay ngay. Thế nếu mà không có cái cơ chế để cho EVN họ thực hiện.
Mà cứ hạch toán xong rồi báo tính lãi thì tính hiệu quả trên vốn đầu tư.
Thì báo cáo anh là bà con nông dân với người nghèo là sẽ không bao giờ có điện.
Làm rõ vấn đề đại biểu băn khoăn, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết.
Tổng số hộ gia đình trong cả nước mà tiêu dùng từ 200 số trở xuống ấy là 71,5% số hộ.
Chính phủ cũng nói sẽ tiếp tục có cái điều tra, cái nghiên cứu.
Với cái xu hướng là cái người trung lưu của chúng ta.
Số mà dùng 200 mà trên 200 số thì cũng sẽ có cái tăng lên.
Thì sẽ tiếp thu cái ý kiến này để mà tiếp tục nghiên cứu để mà điều chỉnh lại.
Nhưng mà không có nước nào mà người ta không dùng bậc thang cả.
Và đều bảo hộ cho người nghèo, bảo hộ cho người nghèo và người có thu nhập thấp.
Nhìn lại năm 2018, Chính phủ đã giữ ổn định giá điện trong cả năm không tăng.
Trước thông tin có sự không minh bạch trong cách tính giá điện, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định.
Cái giá điện tăng lên là do ba cái nhân tố.
Một là do chúng ta điều chỉnh tăng 8,36.
Hai là sản lượng điện tiêu thụ của cái tháng 4 thì tăng cao hơn so với tháng trước là 14,2% do cái điều kiện nắng nóng hơn.
Và số lượng ngày mà trong cái tiêu thụ điện của tháng 4 so với tháng 3 là dài hơn 3 ngày.
Thì ba cái yếu tố nên nó làm cho giá điện nó tăng lên.
Và cho đến nay theo báo cáo của các đoàn kiểm tra thì chưa phát hiện trường hợp nào là gian lận trong cái tính toán.
Không dám nói là không.
Chưa có phát hiện gian lận.
Và các cái hộ mà có cái khiếu nại thì đã được giải thích, cho đến nay là không có một cái đơn từ khiếu nại tố cáo nào liên quan đến vấn đề này mà gửi lên chính phủ.
Chính phủ nhất quán với việc bảo đảm minh bạch, công khai trong cách tính giá điện.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo thanh tra Chính phủ tiếp tục thanh tra các khâu tính giá điện và biểu giá điện để công bố trong toàn dân.
Và kiểm toán.
Nhà nước của năm tới sẽ tập trung kiểm toán lại vấn đề này.
Nếu có sai sót thì chính phủ và các bộ ngành sẽ nghiêm túc tiếp thu, rút kinh nghiệm theo tinh thần cầu thị.